Nhằm lấy ý kiến cho việc nâng cao chất lượng tờ báo văn nghệ của thủ đô kháng chiến.
Mới đây, Ban biên tập báo Văn nghệ Thái Nguyên đã tổ chức tọa đàm.
Phát triển báo văn nghệ Thái Nguyên phù hợp với xu thế báo chí hiện đại.
Từ những nhận định, đánh giá của các nhà quản lý, các nghệ sĩ, các nhà báo, nhà văn.
Nhà phê bình tham gia tọa đàm, có thể thấy báo Văn nghệ Thái Nguyên là một tờ khá tiêu biểu.
Trong hệ thống báo chí văn nghệ địa phương trên cả nước.
Ở nhiều báo hoặc tạp chí văn nghệ địa phương khác, thường thì một tháng hoặc 2 tháng mới ra được một số.
Nhưng báo Văn nghệ Thái Nguyên lại ra hàng tuần với 12 trang in màu và lượng phát hành lên đến trên 4.000 bản một số.
Ban biên tập của Văn nghệ Thái Nguyên mỏng, nhưng bù lại, tờ báo lại có một lực lượng cộng tác viên đông đảo.
Gồm nhiều cây bút có uy tín trong tỉnh và trên cả nước.
Chính điều đó đã góp phần đáng kể để làm nên Văn nghệ Thái Nguyên như một trong những tờ báo văn nghệ địa phương.
Được yêu mến nhất hiện nay.
Báo Văn nghệ Thái Nguyên thì hiện nay là một trong một vài tờ báo mà có lượng xuất bản rất là lớn đối với cả nước.
Riêng đối với Thái Nguyên thì báo Văn nghệ Thái Nguyên đã thực hiện rất là tốt cái nhiệm vụ của mình.
Đã làm cho cái đời sống văn hóa, văn học nghệ thuật của Thái Nguyên.
có một cái
Một cái vị trí rất tốt trong cái đóng góp vào cái đời sống văn hóa, văn học nghệ thuật chung của cả nước.
Thế và có những cái nét rất là riêng của Thái Nguyên.
Chúng tôi có sự ủng hộ rất là lớn, trước hết là của đội ngũ cộng tác viên trong và ngoài tỉnh.
Chúng tôi được sự ủng hộ của các nhà văn, nhà báo, các văn nghệ sĩ cả nước, thậm chí là cả người Việt ở nước ngoài.
Chúng tôi cũng được sự tạo điều kiện của.
Lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên, các sở ban ngành, anh em đồng nghiệp.
Vì thế cho nên dù ít người nhưng chúng tôi cũng cố gắng duy trì tốt tờ báo.
Cả về nội dung, về hình thức và được độc giả cũng yêu mến tin cậy.
Trong thời gian tới thì cũng theo xu thế phát triển của báo chí hiện đại.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng là mình cũng phải nâng tầm lên rất là nhiều.
Trong xu thế của báo chí hiện đại, cũng như trước những yêu cầu thay đổi về cơ chế vận hành.
Tọa đàm về nâng cao chất lượng của báo Văn nghệ Thái Nguyên đã dấy lên nhiều vấn đề đáng quan tâm.
Như tờ báo sẽ hoạt động theo phương thức được bao cấp hay tự chủ, đối mặt với thị trường thì như thế nào.
Tổ chức sử dụng đội ngũ cộng tác viên trong tỉnh và ngoài tỉnh ra sao?
Cần làm gì để tạo nên nét riêng biệt, đặc sắc của văn nghệ Thái Nguyên?
Giữa hơn 60 tờ báo và tạp chí văn nghệ địa phương trên cả nước.
Những câu hỏi ấy có lẽ cũng chính là những câu hỏi chung cho các báo và tạp chí văn nghệ địa phương hiện nay.